Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Điện Biên Phủ và 8 bị cáo khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm, lập và là một trong những vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Điện Biên theo dõi.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Các bị cáo đều là lãnh đạo và cán bộ công chức của thành phố Điện Biên Phủ, gồm Nguyễn Tuấn Anh, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Trần Thị Vân và Nguyễn Thị Khương là giám đốc và nhân viên Trung tâm Quản lý đất đai đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh là lãnh đạo và nhân viên phòng tài chính kế hoạch.
Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh là lãnh đạo và cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền gần 7 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường cũng là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa sơ thẩm dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8.